Ngày 15 tháng 7, lãnh đạo Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã giao nhiệm vụ cho cán bộ chiến sĩ thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Một trong những nội dung trọng tâm đó là chủ động nắm chắc tình hình, phát hiện đấu tranh kịp thời các hoạt động phá hoại.
Gây rối an ninh trật tự trước, trong và sau Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát, ngăn chặn tội phạm, bảo đảm trực tự công cộng, an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm về ma túy, nồng độ cồn, đua xe trái phép, chống người thi hành công vụ.
Chủ động phương án phòng chống cháy nổ, bảo đảm an ninh, an toàn các địa bàn, mục tiêu trọng điểm.
Từ đầu năm đến nay, Công an tp Hcm đã giảm được 1,79% số vụ phạm pháp hình sự so với cùng kỳ.
Nhiều băng nhóm tội phạm hình sự, ma túy bị triệt phá, tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí.
Tình hình an ninh chính trị được giữ vững ổn định.